Sau gần 4 tháng đóng cửa, ngày 1 tháng 11, chợ đầu mối Bình Điền, chợ hải sản lớn nhất.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoạt động trở lại với khoảng 30% công suất, bắt đầu từ 16 giờ ngày hôm trước.
Đến 8 giờ sáng ngày hôm sau, tiếp nhận hàng hóa từ những đối tác cung cấp cho các bạn hàng.
Ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Trước đó ít ngày, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền đã gọi thông báo.
Tới các tiểu thương và hướng dẫn đăng ký các thủ tục ra vào chợ nhằm đảm bảo.
Và tuân thủ các quy định về phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Ghi nhận tại cổng chợ, các xe tải vào xuống hoặc lấy hàng đều được kiểm tra kỹ lưỡng.
Đối với các tài xế và tiểu thương đều phải đáp ứng các yêu cầu về tiêm vaccine.
Kết quả xét nghiệm trong 14 ngày để đảm bảo an toàn.
Người ra vào chợ hiện nay là theo quy định của công ty là phải được cấp thẻ đeo.
Của công ty Bình Điện cấp.
Cái thứ hai nữa là phải được tiêm vaccine hai mũi và giấy xét nghiệm âm tính 14 ngày mới được vào chợ.
Với 30% công suất hoạt động, tương đương khoảng 200 vựa với khoảng 4.000 người trong ngày đầu tiên.
Gồm nhân viên công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền, thương nhân phụ việc bốc xếp.
Cung cấp dịch vụ, khách hàng đến giao dịch.
Sản lượng hàng nhập chợ trong đêm đạt hơn 335 tấn hàng hóa các loại trong đêm đầu tiên.
Chợ đầu mối có quy mô.
Lớn nhất cả nước này hoạt động trở lại.
Đối với các tiểu thương thì chợ mở lại đã đem đến những ý nghĩa thiết thực.
Tôi đã ngưng hoạt động là khoảng gần 4 tháng.
Nhưng mà tôi cũng cảm ơn coi như là công ty chợ đầu mối Bình Điền này để mở lại cho tôi hoạt động.
Nhưng mà tôi trước khi tôi hoạt động tôi vẫn tuân thủ theo 5K.
Coi như là cũng vẫn phải đeo khẩu trang, diệt khuẩn.
Là coi như mình tuân thủ 5K hết.
Vô chợ là vẫn có giấy test.
Và vẫn giấy chích hai buổi đồ vẫn có thẻ vô.
Tuân thủ 5K hết.
Cảm ơn công ty quản lý chợ Bình Điền rất là nhiều.
Để cho thương nhân của tụi tôi mở cửa hoạt động trở lại.
Nhưng mà thời gian đầu thì dịch bệnh đang còn khó khăn.
Thì chúng tôi cũng phải ráng cố gắng là mua bán để hoạt động sau này để cho bình thường trở lại, mua bán sung túc như ban đầu.
Trước khi xảy ra đợt dịch Covid 19 lần thứ tư.
chợ đầu mối bình điền
Điền cung cấp đến 70% lượng thực phẩm cho người dân thành phố.
Và là chợ đầu mối duy nhất tập kết phân phối thủy hải sản từ các tỉnh thành chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày có hàng chục ngàn người ở tp hcm và nhiều tỉnh thành khác ra vào chợ.
Chợ bắt đầu đóng cửa tạm ngưng hoạt động từ ngày 6 tháng 7 đến ngày 7 tháng 9.
Công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền mở điểm trung chuyển hàng hóa.
Tại khu vực sân giữa hai nhà lồng BD và DF.
Để tiểu thương tập kết trung chuyển hàng hóa cung cấp cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh.